Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Chủ trì buổi làm việc của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội với Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân cùng các cơ quan của thành phố trước kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ cho rằng Hà Nội có nhiều cơ hội để đạt được thành công.
Trên cả hai mặt trận chống dịch và phát triển kinh tế xã hội, góp phần quan trọng cùng cả nước.
Thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu Quốc hội giao cho Chính phủ.
Đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội thống nhất đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố chuẩn bị tốt công tác.
Xúc tiến đầu tư để thu hút đầu tư nước ngoài chất lượng cao trong những tháng tới.
Báo cáo các đại biểu Quốc hội các vấn đề quan tâm của thành phố nhằm mục tiêu Hà Nội vì cả nước, cả nước vì Hà Nội.